Liên quan đến vụ phá rừng nghiêm trọng với diện tích gần 2,5 hectare tại xã Đạ Cờ Nàng, huyện Đam Rông mà truyền hình Nhân dân đã phản ánh.
Chiều ngày 20 tháng 9, Công an huyện Đam Rồng, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố 3 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi hủy hoại rừng.
Nhóm đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Quốc Xoan, Phan Văn Lương, cùng trú tại xã Đạ Cờ Nàng, huyện Đam Rông và Hoàng Văn Việt, ngụ tại xã Phúc Thọ, huyện Lâm Hà.
Trước đó, ngày 9 tháng 9 vừa qua, lực lượng chức năng huyện Đam Rông đã bắt quả tang 3 đối tượng trên thực hiện hành vi phá rừng trái phép tại tiểu khu 251 xã Đạ Cờ Nàng do Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng quản lý.
Kết quả khám nghiệm hiện trường, tổng diện tích bị phá là 24.900 m2, tương đương với 2,49 ha, thuộc đất quy hoạch lâm nghiệp, rừng sản xuất, trạng thái rừng 3A2.
Tổng khối lượng gỗ thiệt hại 44.150 m ba, chủng loại gỗ tạp nhóm 6.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.